Cơn lũ quét lịch sử trong bão số 5 vừa qua đã cuốn trôi 5 chiếc cầu treo và làm hư hỏng nặng 3 cầu bê tông trên địa bàn huyện Tây Giang.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại cho người dân, nhiều chiếc cầu giã chiến đã được dựng lên.
Tuy nhiên, trước những diễn biến khó lường của thời tiết, mặc dù có những chiếc cầu tạm như vậy.
Nhưng việc bảo đảm an toàn đi lại cho người dân huyện Tây Giang vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Thôn A Banh, xã Chơ Hy 2 có 63 hộ, việc đi lại của cả thôn phụ thuộc vào cây cầu treo này.
Tuy nhiên, cơn lũ lớn bất thường vào sáng ngày 18 tháng 9 đã cuốn trôi toàn bộ cây cầu.
Điều kiện kinh tế khó khăn, nhân lực thiếu, vì vậy chiếc cầu hiện tại bắc qua suối để vào thôn A Banh 2 chỉ tạm bợ như thế này.
Anh em cứ im nhà, cách đây là từ ngày qua là mấy anh em dân quân đi làm cho với thanh niên thôn và dân quân làm mỗi ngày này có được của.
Dân cư ở đây là đi lại rất là khó khăn cho người dân, nhất là các cháu học sinh đi lại cũng rất là lo ngại cho các cháu học sinh.
Việc mà đi lại học hành rất là lo ngại đến tính mạng của bà con và cũng như các cháu học sinh.
An Nông là một trong ba cầu bê tông bị hư hỏng nặng trong cơn bão số 5 vừa qua.
Một nhịp cầu bị cuốn trôi toàn bộ.
Đây cũng là điểm chia cắt xã An Nông kết nối với tuyến đường huyết mạch liên huyện.
Việc khẩn trương triển khai nhân lực để sớm kết nối lại giao thông trên tuyến đường này là một nhu cầu hết sức cần thiết.
Này là đã khắc phục một cái điểm cầu ở Chi Nga Nông.
Và chiều nay là sẽ thông tuyến là đảm bảo cái việc đi lại cho người dân.
Còn cái phương án tiếp theo nữa là hệ thống cầu treo.
Thế thì cũng phải có một cái thời gian để mà tiếp tục khảo sát.
Tính toán bằng phương án, bằng kỹ thuật.
Đa số cầu treo là bị phá hủy hoàn toàn.
Cho nên không thể cách nào một sớm một chiều để khắc phục được.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Tây Giang cho biết, đến thời điểm hiện tại, còn hai xã vùng biên là Chợ Úm và Gari vẫn đang bị cô lập.
Dự kiến trong 2 ngày tới, xe công vụ mới có thể tiếp cận được hai địa bàn.